Thưa quý vị, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ đưa ra xét xử vụ án vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Liên quan tới vụ cháy tại quán karaoke ESES ở phố Quan Hoa, quận Cầu Giấy đã khiến cho ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tử vong.
Liên quan đến vụ việc, lực lượng chức năng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Phạm Duy Hùng là quản lý hoạt động kinh doanh tại quán ISIS.
Vụ việc xảy ra vào ngày 1 tháng 8 năm 2022. Thời điểm này quán đang trong thời gian sửa chữa.
Đám cháy xuất phát từ khu vực tầng 6 quán karaoke, ngọn lửa bốc lên trong quá trình hàn xì sửa chữa quán.
Ngay khi nhận được tin báo, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường.
Sau khi đưa được 8 người dân thoát khỏi đám cháy, ba chiến sĩ gồm Trung tá Đặng Anh Quân, đội trưởng, Trung úy Đỗ Đức Việt và chiến sĩ nghĩa vụ Nguyễn Đình Phúc.
Thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy không may bị trần nhà sập đè xuống người, hy sinh khi làm nhiệm vụ.